Sau 3 ngày làm việc nghiêm túc với tinh thần dân chủ, đoàn kết, bứt phá, phát triển.
Ngày hôm nay, Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Trà Vinh lần thứ 11.
Nhiệm ký 2020-2025 đã bế mạc và thành công tốt đẹp.
Đảng bộ tỉnh Trà Vinh khóa 11 đã đề ra nhiều chỉ tiêu tăng trưởng quan trọng.
Cho giai đoạn 2020-2025, trong đó tốc độ tăng trưởng GRDP bình quân 5 năm của tỉnh đạt 10% trở lên.
Trước đó, Đại hội đã bầu Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh khóa 11, nhiệm kỳ 2020-2025 gồm 49 đồng chí.
Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh đã bầu Ban Thường vụ Tỉnh ủy gồm 15 đồng chí.
Đồng chí Ngô Chí Cường, Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy Trà Vinh, nhiệm kỳ 2015-2020.
Đắc cử chức vụ Bí thư Tỉnh ủy Trà Vinh nhiệm kỳ mới.